Nhiều hộ nông dân trên lâm phần rừng Tràm U Minh, tỉnh Cà Mau đã mạnh dạn thực hiện mô hình trồng chuối xen canh với trồng rừng trên đất lâm phần.
Bước đầu, mô hình đã mang lại hiệu quả khá cao, giúp người dân tăng thu nhập, phát triển kinh tế gia đình, từng bước vươn lên ổn định cuộc sống.
Hiện nay, cây chuối đã trở thành một trong những cây trồng chủ lực mang lại thu nhập khá cao cho người dân U Minh nhờ mô hình trồng chuối xen canh với trồng rừng trên đất lâm phần.
Sau nhiều năm sản xuất độc canh cây tràm, bà con nông dân nơi đây gặp không ít khó khăn.
Giờ đây mô hình xen canh cây chuối rừng và khai thác một số sản vật dưới tán rừng, cuộc sống của bà con lâm phần có thêm nguồn thu nhập.
Đến nay, trên địa bàn huyện có hơn 2.500 ha chuối, năng suất đạt hơn 15 tấn trên 1 ha, sản lượng hơn 37.000 tấn.
Nhờ đầu ra ổn định nên huyện khuyến khích người dân mở rộng diện tích, đồng thời từng bước chọn các loại giống chuối cho năng suất, chất lượng cao.
Phần đầu đến năm 2020, năng suất đạt 20 tấn trên 1 ha, sản lượng đạt 50.000 tấn nhằm giúp người dân tăng thu nhập, ổn định cuộc sống.